Liên tục đổi mới sáng tạo trong cách thức làm việc và hoạt động là những gì mà Công an quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện trong thời gian qua, khi mà các chiến sĩ công an đã vận dụng mạng xã hội.
Như một công cụ để phòng chống và tố giác tội phạm có hiệu quả.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ cuối năm 2017 đến nay, Công an quận Bình Thạnh đã triển khai cho công an 20 phường.
Tạo lập gần 450 nhóm trên Facebook, Zalo với gần 6.000 người tham gia.
Trên các nhóm này, người dân sẽ cập nhật thông tin về hình ảnh, phương thức.
thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm cho công an.
Từ các phản ảnh tương tác của người dân, công an sẽ triển khai các biện pháp để đấu tranh phòng chống tội phạm.

trên các nhóm này người dân sẽ cập nhật thông tin về hình ảnh phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm